Đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook về vụ việc gây mất an ninh trật tự tại tỉnh Đắk Lắk.
Một chủ tài khoản Facebook tại tp hcm đã bị xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook có tên Dung Dinh khai nhận.
Trong lúc truy cập mạng xã hội thấy nhiều người lan truyền thông tin về vụ việc tấn công trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nên đã sử dụng tài khoản mạng xã hội cá nhân đăng tải thông tin bịa đặt sai sự thật.
Nhằm hướng dư luận vào việc tranh chấp đất đai giữa người dân với chính quyền địa phương.
Công an tp Hcm khuyến cáo người dân tuyệt đối không đăng tải, chia sẻ các thông tin sai sự thật.
Chưa được kiểm chứng lên mạng xã hội, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.